Lực lượng công an tỉnh Nam Định và công an huyện Trực Ninh vừa giải cứu an toàn cho cô gái bị chính bố đẻ giữ làm con tin ở nhà suốt nhiều tiếng đồng hồ.
Chỉ vì mâu thuẫn trong quan hệ gia đình, sáng ngày 26 tháng 8, Trần Văn Hữu, sinh năm 1975, ở xóm Đoài 1, xã Việt Hùng, huyện Trực Ninh, tỉnh Nam Định, đã khóa toàn bộ ba cửa ra vào nhằm không cho vợ, con gái và cháu ngoại ra ngoài.
Ngay khi nhận được tin báo, lực lượng công an đã đến hiện trường và vận động Trần Văn Hữu thả người. Trần Văn Hữu đồng ý thả vợ và cháu ngoại nhưng vẫn giữ con gái ở trong nhà.
Đến 12 h 45 phút, nhận thấy đối tượng có sự sơ hở, lực lượng công an đã bất ngờ áp sát, bắt giữ đối tượng, đảm bảo tuyệt đối an toàn cho nạn nhân. Trần Văn Hữu đã có hai tiền án về ma túy, mới ra tù năm 2018.
trần văn hữu đã có hai tiền án về ma túy mới ra tù năm hai nghìn mười tám